Việt Nam càng coi trọng giáo dục, khẳng định giáo dục là quốc sách hàng đầu để sáng tạo ra hệ thống giá trị hiện đại, mới mẻ, làm nguồn lực thúc đẩy và phát triển kinh tế xã hội.
Giáo dục không còn là chuyện riêng của ngành giáo dục mà là của cả xã hội, của mỗi gia đình.
Năm 2016 khép lại với nhiều sự kiện giáo dục đáng nhớ với những mặt tích cực như thi Trung học phổ thông quốc gia gọn nhẹ, bội thu huy chương Olympic quốc tế.
Đây cũng là một năm có nhiều thay đổi quan trọng của ngành giáo dục và đào tạo nước.
Nhà. Năm 2016 được xem là một mùa vàng của học sinh Việt Nam trên đấu trường trí tuệ quốc tế.
Học sinh tham dự các đoàn Olympic, toán học, vật lý, hóa học, sinh học, tin học đã mang về 39 huy chương vàng và bằng khen cho Tổ.
Đặc biệt, đây là năm đầu tiên tất cả các đoàn xuất quân đều có huy chương vàng.
Trong đó có một huy chương vàng đã phải chờ đợi hơn 15 năm qua mới có được từ môn sinh học.
Cũng trong năm 2016, việc đăng cai và tổ chức thành công Olympic sinh học quốc tế lần thứ hai.
Với sự tham dự của 252 thí sinh đến từ 68 quốc gia vùng lãnh thổ.
Cho thấy một hình ảnh Việt Nam tham gia sâu hơn, có trách nhiệm hơn vào các kỳ Olympic quốc tế.
Tôi cũng mong những gì các em đạt được ngày hôm nay sẽ là những bước chân đầu tiên.
Trên hành trình rộng lớn hơn với một tầm nhìn xa hơn.
Đất nước chúng ta đang bước vào kỷ nguyên của một cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Một trong những yêu cầu tiên quyết đặt ra cho chúng ta là sự sẵn sàng về chất xám.
Về nguồn nhân lực đạt trình độ sánh ngang với các cường quốc Nam Châu như Bác Hồ hằng mong.
Để đảm bảo sự sẵn sàng chiến lược này, ngoài cố gắng của từng cá nhân, thế hệ trẻ Việt Nam.
Ngành giáo dục phải đổi mới toàn diện về lượng lẫn về chất, không những đào tạo kiến thức chuyên môn.
Mà chúng ta phải thực sự mang tinh thần kiến tạo, phát triển hệ thống giáo dục các trường đại học của.
Chúng ta phải là những mô hình tiên tiến về quản trị và tổ chức, về con người, chất lượng, mục tiêu.
Phương pháp giảng dạy.
Môi trường văn hóa và năng lực hội nhập quốc tế.
Việc ban hành khung cơ cấu hệ thống giáo dục quốc dân và khung trình độ quốc gia Việt Nam là điểm.
Nhấn quan trọng hàng đầu trong năm 2016. Đây là cơ sở để thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo.
Dục và Đào tạo. Cụ thể, khung cơ cấu hệ thống giáo dục quốc dân mới gồm 4 cấp: giáo dục mầm non.
Giáo dục phổ thông, giáo dục nghề nghiệp và giáo dục đại học. Trong đó một thay đổi đáng chú ý.
Việc phân loại đào tạo ở bậc đại học theo định hướng nghiên cứu và định hướng ứng dụng, thời gian đào.
Tạo bậc đại học đã rút ngắn từ 4 đến 6 năm xuống còn từ 3 đến 5 năm, còn thời gian đào tạo cao.
Đẳng thay vì 3 năm như hiện nay thì chỉ còn từ 2 đến 3 năm. Học hết bậc trung học cơ sở, học sinh được.
Phân luồng mạnh mẽ theo hai hướng, hoặc là trung học phổ thông hoặc là trung cấp. Hệ thống giáo dục quốc.
Dân mới được đề xuất đảm bảo tính khả thi, liên thông và phân luồng, tạo cơ hội được học tập suốt đời của người dân.
Để phù hợp hơn với khung cơ cấu hệ thống giáo dục quốc dân và khung trình độ quốc gia mới về giáo dục.
Nghề nghiệp. Tháng 11 năm 2016, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức chuyển giao hơn 500 trường cao.
Đẳng và trung cấp chuyên nghiệp sang Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quản lý. Như vậy, từ năm
Tất cả các trường cao đẳng, trung cấp, trừ các trường có đào tạo ngành sư phạm sẽ giảng dạy, tuyển sinh.
Theo quy chế của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Năm 2016 là năm đánh dấu sự thay đổi rõ nét trong nhận thức của thí sinh và xã hội đối với cánh cửa vào đại học ở Việt Nam.
Điều này được thể hiện thông qua số lượng thí sinh nộp đơn vào đại học mùa tuyển sinh 2016, 2017 đã thấp hơn tổng số chỉ tiêu ở tất cả các trường.
Chỉ trừ một số ít trường top trên là có thể tuyển đủ chỉ tiêu, còn lại hầu hết các trường công cũng như tư đều rất khó khăn trong việc tuyển sinh.
Nhiều trường phải tuyển đến lần 2, lần 3 vẫn không đủ, thậm chí hết mùa tuyển sinh mà không ít trường chỉ tuyển được 1/3 so với dự kiến.
Đây được đánh giá là hiện tượng nổi bật với giáo dục trong năm qua.
Tháng 9 năm 2016, Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra phương án tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đột phá nhất từ trước đến nay.
Thí sinh vẫn thi 3 môn bắt buộc là toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Tuy nhiên, thay vì lựa chọn thêm tối thiểu một môn trong các môn hóa học, vật lý, sinh học, địa lý, lịch sử, thí sinh sẽ phải lựa chọn một trong hai bài thi tổ hợp.
Bài thi khoa học tự nhiên gồm các môn hóa học, vật lý, sinh học. Bài thi khoa học xã hội gồm địa lý, lịch sử và giáo dục công dân.
Ngoài ngữ văn, tất cả các môn đều thi trắc nghiệm.
Về phương án tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2017 cũng đổi mới chưa từng có.
Khi cho phép thí sinh chọn bài thi, bỏ điểm sàn do Bộ quy định và không giới hạn nguyện vọng xét tuyển.
Đây là sự kiện giáo dục được quan tâm nhất trong năm 2019.
Ngay sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành dự thảo quy chế tuyển sinh 2017 vào tháng 12 năm 2017.
Thì Đại học Quốc gia Hà Nội cũng ra thông báo dừng tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực năm 2017.
Đây cũng là sự kiện thu hút sự quan tâm đặc biệt của xã hội.
Bởi Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức thành công kỳ thi này trong 2 năm qua.
Được giới chuyên môn và dư luận đánh giá cao về hiệu quả và chất lượng.
Việc Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa phương án tuyển sinh năm 2017 mà không quy định điểm sàn như mọi năm.
Đã khiến cho dư luận bàn nhiều đến chất lượng đào tạo đại học.
Và một trong những giải pháp cơ bản để nâng cao chất lượng đào tạo đại học chính là tự chủ đại học.
Vấn đề này cũng đã được bàn bạc, thảo luận trong nhiều năm qua ở nhiều diễn đàn khác nhau.
Nhưng chỉ đến cuối năm 2016, nó mới thực sự trở thành một điểm nóng khi đi kèm với đó là tự chủ về tài chính và tuyển sinh.
Tự chủ đây là con đường tất yếu rồi, và mình phải làm không vội vàng nhưng mà phải khẩn trương và phải quyết liệt.
Với một cái quan điểm lớn nhất là gì?
Là nâng cao chất lượng đào tạo đại học.
Để đảm bảo chất lượng.
Thì ở đây nó có câu chuyện kiểm định.
Thì đấy, chúng ta thống nhất là bộ sẽ ban hành bắt buộc cho tất cả các trường.
Anh phải tự kiểm định theo cái này công khai lên như tôi nói lúc vừa nãy.
Và tập trung kiểm định rất chặt chẽ hơn các trường được giao tự chủ này.
Tự chủ đại học dẫn đến hiện tượng tất yếu là mức thu học phí sẽ tiếp tục tăng và chất lượng đào tạo của các trường sẽ phải công khai, minh bạch.
Việc tuyển sinh đầu vào ra sao hiện nay hoàn toàn thuộc thẩm quyền của các trường.
Nhưng Bộ sẽ đẩy mạnh việc kiểm định và công bố chất lượng đào tạo của các đơn vị.
Trên cơ sở đó triển khai việc phân tầng xếp hạng các trường đại học.
Chương trình đã được kiểm định cũng như là các cái trường được kiểm định trên trang web của Bộ.
Để cho xã hội cũng như là học sinh có thể tham khảo.
Mặt khác thì Bộ cũng là khuyến khích các trường thực hiện kiểm định quốc tế.
Bộ cũng đã mời một số tổ chức kiểm định quốc tế thực hiện đánh giá kiểm định.
Và khi các cái trường mà kiểm định đạt cái tiêu chuẩn quốc tế như vậy thì cái chất lượng, uy tín nó sẽ cao hơn.
Và sinh viên học những trường đấy thì họ cái cơ hội tìm việc làm trong cái thị trường lao động toàn cầu hiện nay là dễ dàng hơn.
Năm 2016 được coi là năm khá yên ắng với việc cải cách giáo dục phổ thông.
Tuy vậy, câu chuyện VNEN và thông tư 30 và thông tư 22 để lại rất nhiều điều đáng suy nghĩ về lộ trình đổi mới trong giáo dục.
Sau 5 năm thử nghiệm, mô hình trường học mới VNEN.
Cũng đã kết thúc.
Tuy nhiên, có những nơi đạt thành quả tốt nhưng cũng có nơi giáo viên và phụ huynh phản ứng quyết liệt.
Các ý kiến đều cho rằng mô hình này còn quá mới.
Học sinh chưa thể tiếp thu được các nội dung và phương thức giảng dạy mới.
Cộng với điều kiện về cơ sở vật chất ở nhiều nơi cũng chưa phù hợp, khiến hiệu quả chưa đạt được.
Vẫn hết sức ổn định.
Quan hệ giữa nhà trường với phụ huynh vẫn hết sức tốt đẹp.
Học sinh vẫn đi học bình thường.
Còn việc phụ huynh lập đơn kiến nghị lên các cấp.
Thì các cấp xem xét, nghiên cứu, giải quyết một cách thấu tình, đạt lý, hợp lý đảng.
Được ý Đảng mà hợp lòng dân để sớm ổn định.
Cuối cùng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã thừa nhận mô hình VNEN bộc lộ một số hạn chế.
Đồng thời khẳng định việc tham gia mô hình này sẽ hoàn toàn tự nguyện.
Không bắt buộc tùy theo điều kiện từng nơi.
Tương tự như VNEN, thông tư 30/2014 BGGDT.
Hướng dẫn bỏ chấm.
Điểm cho việc đánh giá học sinh tiểu học cũng đã vấp phải nhiều phản ứng trái chiều.
Và nhiều tranh cãi quyết liệt trong suốt 2 năm triển khai.
Nhiều ý kiến cho rằng thông tư 30 đã khiến cho học sinh có phần lười học hơn.
Giáo viên quá vất vả, luôn bị áp lực bởi các loại nhận xét, lời phê.
Trong điều kiện cơ sở vật chất còn nhiều thiếu thốn, sĩ số lớp học quá đông.
Tôi cũng ý thức được cái việc là khi mình triển khai là nó có nhiều khiếm khuyết, quá trình triển khai là nó chưa được tốt, chưa được khoa học. Nhưng mà có một số điều tôi thấy là không thể làm đồng bộ tất cả được đâu. Mà nó

nhưng mà có một số điều tôi thấy là
không thể làm đồng bộ tất cả được đâu

xong rồi kê trên nữa cao một tí

thì lại như vậy
thì tôi cho là việc thực hiện thì nó phải như vậy
chứ còn đòi đồng bộ tất cả thì cũng có rồi

bây giờ các bác là cần phải có học học dâu
Có.

Học tốt.

Để khắc phục những tồn tại này.
Năm 2016, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã ban hành thông tư 22.
Thay thế cho thông tư 30, điều chỉnh lại một số quy định trong cách đánh giá học sinh.
Hai câu chuyện trên phần nào đã cho thấy Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tích cực lắng nghe.
Và nỗ lực để thay đổi trên tinh thần đổi mới.
Ngày 16 tháng 11 năm 2016, tại phiên chất vấn của Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã thừa nhận.
Những hạn chế còn tồn tại trong thực hiện đề án.
Và khẳng định đến năm 2020, nước ta vẫn chưa thể thực hiện các mục tiêu đặt ra trong đề án ngoại ngữ 2020.
Đây là bài học kinh nghiệm để thời gian tới, Bộ điều chỉnh đề án phù hợp hơn, trình Chính phủ xem xét.
Đề án 2020 Chính phủ sẽ chỉ đạo để tập trung vào những cái việc mà từng tổ chức, từng cá nhân, từng đơn vị khó làm.
Và đây là có vấn đề định hướng, dẫn dắt và có tính.

Một là chương trình nội dung là phải thống nhất, phải được biên tập, biên soạn.
Cho nó hệ thống, trong đó có tính đến sự hội nhập quốc tế.
Chứ tránh tình trạng là biên soạn theo cái năng lực của các thầy các cô.
Năm qua, tình trạng bạo lực học đường vẫn không có dấu hiệu giảm sút.
Với hàng loạt clip học sinh đánh nhau được đăng tải trên mạng internet khiến.
Các chuyên gia giáo dục một lần nữa nhấn mạnh yếu tố giáo dục giới trẻ ngay từ gia đình và đẩy mạnh hơn nữa sự gắn kết giữa gia đình, nhà trường, xã hội để có thể kịp thời chấn chỉnh các em khi có những hành vi không thích hợp về đạo đức.
Có thể nói, năm 2016 khép lại với nhiều nỗ lực của ngành giáo dục trong thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, đồng thời đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, quá trình triển khai vẫn còn nhiều bất cập, khó khăn, đòi hỏi ngành giáo dục tiếp thu các ý kiến phản biện, đưa ra những phương pháp, cách làm bài bản, hiệu quả hơn trong năm 2017, góp phần thực hiện thành công đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo nước nhà.